Năng suất lao động của Việt Nam tiếp tục cải thiện theo hướng tăng đều qua các năm.
Tuy nhiên vẫn ở mức thấp trong khu vực.
Các biện pháp giải pháp để tăng năng suất lao động đã được thảo luận.
Tại hội nghị cải thiện năng suất lao động quốc gia.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Bộ trưởng Kế hoạch Đầu tư Nguyễn Chí Dũng chủ trì hội nghị.
Theo thống kê, với mức tăng trưởng kinh tế năm 2018 đạt 7,0.
Năng suất lao động toàn nền kinh tế theo giá hiện hành ước tính đạt 102,2 triệu đồng một lao động.
Tương đương 4.521 đô la một lao động.
Năng suất lao động tăng 6% so với năm 2017.
Tính chung giai đoạn 2011-2018, năng suất lao động tăng bình quân 4,8.
Cao hơn mức tăng của khu vực, qua đó thu hẹp khoảng cách tương đối với các nước ASEAN có trình độ phát triển cao hơn.
Hiện ở nước ta, ngành khai khoáng có năng suất lao động cao nhất.
Các ngành nông lâm thủy sản những năm gần đây là khu vực có tốc độ tăng năng suất lao động cao nhất.
Khu vực công nghiệp xây dựng chiếm tỷ trọng lớn trong nền kinh tế.
Về quy mô nhưng năng suất lao động chưa thể hiện vai trò chủ chốt thúc đẩy tăng trưởng nhanh.
Năng suất lao động trong khu vực doanh nghiệp gấp trên 3 lần mức năng suất lao động chung của cả nước.
Tại hội nghị, Thủ tướng cũng phát động phong trào năng suất lao động quốc gia trong toàn bộ nền kinh tế.